Việc tội phạm ma túy sử dụng dịch vụ vận chuyển hàng hóa của các hãng xe khách để chuyển ma túy tuy không mới.
Nhưng lợi dụng khâu đóng gói, vận chuyển hàng hóa của các nhà xe có nhiều kẽ hở.
Nên bọn chúng thường xuyên sử dụng loại hình dịch vụ này để trà trộn gửi ma túy cho đồng bọn đi tiêu thụ.
Cái khó khăn hiện nay là các cái công ty xe khách và có cái dịch vụ vận tải.
Thì người ta chỉ tập trung vào cái việc là vận chuyển hàng hành khách.
Để mà chạy theo lợi nhuận, còn cái việc mà tuyên truyền giáo dục mà ngăn chặn cái ma túy thì người ta ít chú ý.
Nên điều này đề nghị với các ngành chức năng, đặc biệt là Sở Giao thông Vận tải.
Các công ty xe khách và các dịch vụ vận tải.
Có cái cơ sở dịch vụ vận tải thì nên là chú ý tuyên truyền vận động.
Có cái người lái xe và phụ lái xe là không liên quan đến hoặc là bao che cho tội phạm ma túy và tệ nạn ma túy.
Không thể phủ nhận dịch vụ chuyển hàng.
Các hãng xe khách, xe du lịch mang lại nhiều tiện ích cho người dân.
Như nhanh chóng, tiết kiệm chi phí hơn so với đường bưu điện.
Tuy nhiên, những bất cập kể trên đã và đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ để tội phạm lợi dụng.
Do vậy, cùng với việc đẩy mạnh việc phổ biến pháp luật, kiểm tra dịch vụ gửi hàng tại các nhà xe.
Đề nghị các hãng xe, nhà xe cần có sự giám sát chặt chẽ hơn trong dịch vụ này.
Thưa quý vị và các bạn, đi đám cưới tại nhà bạn, sau đó thì tiện tay dùng đoạn phá khóa lấy trộm xe máy.
Tại đám cưới, hai đối tượng Nguyễn Thạch Đức và Đỗ Văn Đệ đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi trộm cắp.
Sự việc xảy ra vào ngày 27 tháng 5 năm 2016 khi hai đối tượng đi đám cưới tại nhà của một người bạn.
Tại huyện Bình Sơn. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra đã phát hiện và bắt giữ Đức và Đệ.
Khi đang trên đường đi tiêu thụ tài sản trộm được, khám xét tại nhà của Nguyễn Thạch Đức.
Tại thôn Tây Phước 2, xã Bình An, huyện Bình Sơn, cơ quan điều tra đã phát hiện và thu giữ.
Một chiếc xe đã bị tháo rời hết các bộ phận mà hai đối tượng này khai nhận đã trộm được.
Tại một đám cưới khác. Được biết hai đối tượng này đều có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Một thông tin đến từ Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Lương Minh Đạo.
Sinh năm 1992, tại xã Tam Bố, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng về tội lừa đảo và trộm cắp tài sản.
Trước đó, Đạo đã lân la giả dạng là bảo vệ đến các quán cà phê và karaoke ở thành phố Đà Lạt.
Khi khách vào quán, Đạo đến và dắt xe đưa vào bãi, sau đó lợi dụng sơ hở của khách.
Đối tượng chạy xe ra ngoài và đem đi tiêu thụ. Trong hai ngày 12 và 27 tháng 5, Đạo đã hai lần.
Lấy trộm xe của khách cùng với thủ đoạn đóng giả bảo vệ dắt xe cho khách, sau đó mang đi tiêu thụ.
Tại huyện Di Linh. Ngày 17 tháng 5, Đạo cũng đã trộm một chiếc xe máy của dì ruột.
Sau đó bỏ trốn về Di Linh.
Sau khi nhận được tin báo của người bị hại, công an thành phố Đà Lạt đã điều tra xác minh.
Và bắt Đạo khi đang lẩn trốn tại nhà riêng ở xã Tam Bố, huyện Di Linh và thu hồi ba chiếc xe máy.
Mà Đạo đã bán để trả lại cho người bị hại.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người bị hại, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau 2 năm, đối tượng Đoàn Thị Hà, sinh năm 1975, đã bị công an tỉnh Cà Mau bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Sau đó từ ngày Chủ nhật, có tác động của khối không khí mát xuống phía Nam.
Nắng nóng sẽ dịu dần trên khu vực, thậm chí mưa rông còn có khả năng xuất hiện trở lại.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới thì trời mây thay đổi, ngày nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng các tỉnh thuộc vùng núi cao ở phía Bắc, khu vực sẽ có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 33 đến 38 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới thì trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối và đêm sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Và về đêm thì nhiệt độ sẽ chỉ còn là từ 21 đến 24 độ.
Trong khi đó, trong hôm nay và ngày mai, khu vực Nam Bộ chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió Tây Nam cường độ yếu.
Nên mưa rông trên diện rộng tạm thời gián đoạn.
Mưa xảy ra vào lúc chiều tối là chính, nhưng với diện mưa chủ yếu chỉ còn tập trung.
Tại các tỉnh miền Tây của Nam Bộ.
Tuy nhiên dự báo đến 2 ngày nghỉ cuối tuần này.
Nhiều khả năng mưa rông rải rác sẽ tăng đều trở lại trên toàn khu vực.
Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại bản tin 113 online ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt.